Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang chỉ đạo đẩy nhanh chỉnh trang đô thị, trồng mới cây xanh, tạo cảnh quan bóng mát và bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là đã gần đến dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Có thể nói là thời gian qua, thành phố Hà Nội đã rất quan tâm đến công tác chỉnh trang phát triển đô thị.
Vâng, tuy nhiên giữa chủ trương đúng đắn cho đến công tác triển khai thực hiện thì vẫn còn có những bất cập dẫn đến nhiều kết quả không đạt được như mong muốn.
Điển hình trong công tác này là việc tạo diện mạo mới cho vỉa hè của hơn 900 tuyến phố trong nội thành.
Qua 5 năm thay thế gạch truyền thống sang đá tự nhiên với tuổi thọ lên đến 70 năm tại hơn 900 tuyến đường tại 12 quận nội thành.
Thì giờ đây, vỉa hè trên nhiều tuyến phố của Hà Nội đang xuống cấp nghiêm trọng như thế này.
Bong chóc, nứt vỡ, thậm chí là trở thành ổ gà.
Trong khi đó, những loại đá vỉa hè này được quảng cáo, tung hô là có độ bền.
Lên tới 70 năm.
Nhưng thực tế khác quá xa những gì đã quảng cáo.
Độ bền 70 năm, giờ đây chỉ sau 2, 3 năm đã vỡ nát và để lại bộ mặt đô thị nhếch nhác như thế này.
Được chất lượng gạch mới như thế nào, bởi vì thực tế thì các bạn thấy những.

3 năm đến 5 năm là hiện tượng nứt toác là rất nhiều.
Tôi xem xét các cơ quan quản lý sẽ tính toán như thế nào cho đỡ lãng phí cho nhân dân và làm sao chất lượng công trình thi công để thật sự tốt. Bởi vì sự nứt gãy của những vỉa hè là rất nhiều.
Điều đáng nói đó là câu chuyện lát đá vỉa hè không như quảng cáo đã được nhắc đến rất nhiều.
Thậm chí năm 2017, Thanh tra thành phố Hà Nội đã có kết luận.
Về những sai phạm liên quan đến lát đá vỉa hè.
Thế nhưng sau đó tình trạng này lại vẫn tái diễn.
Các cái chủ trương của thành phố thì nó đưa vào cuộc sống.
Nhưng mà Sở Xây dựng là cơ quan mà có cả những bộ máy thẩm định.
Có cả các chuyên gia có trách nhiệm, có kiến thức và có cả những cái chuyên môn, cái quy chuẩn của nó.
Đó là những cơ quan mà đưa ra những quan điểm.
Tính tương thích phù hợp của loại vật liệu dùng trên đường phố.
Chúng ta đầu tiên là quay lại cái vấn đề 70 năm thì phải tìm ra cơ quan nào phát ngôn ra 70 năm.
Thì chúng ta tìm ra được cái lời giải căn cứ vào đâu mà có một cái dự định ảo tưởng như vậy.
Rõ ràng người dân cũng mong chờ chỉ rõ trách nhiệm thuộc về cá nhân, tổ chức nào.
Để có biện pháp xử lý nghiêm khắc các sai phạm.